Đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội đã tham dự buổi lễ.
Năm nay có 124 doanh nghiệp với tổng số 283 sản phẩm được công nhận đạt thương hiệu quốc gia Việt Nam.
Những thương hiệu này được xét chọn qua 5 vòng từ tổng số hơn 1.000 hồ sơ đăng ký và đã bảo đảm được các tiêu chí chặt chẽ do Bộ Công Thương chủ trì.
Phối hợp với các bộ ban ngành liên quan thẩm định.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình mong muốn các doanh nghiệp thương hiệu quốc gia trong giai đoạn tới cần khai thác tốt tiềm năng.
Tận dụng lợi thế để thúc đẩy xuất khẩu thông qua giá trị thương hiệu, kết hợp xây dựng thương hiệu sản phẩm, thương hiệu doanh nghiệp với thương hiệu quốc gia.
Đồng thời thúc đẩy tinh thần đổi mới sáng tạo, tăng cường chủ động hội nhập, đặc biệt trong bối cảnh kỷ nguyên số, cách mạng 4.0.